Trong vụ hè thu năm nay, đồng bào dân tộc Raglai ở xã Phước Hòa, huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận.
Trồng 227 hectare cây ngô lai và ngô nếp. Thế nhưng do thiếu nước tưới, hơn 80% diện tích trồng ngô.
Đã bị chết khô, gây tổn thất và khó khăn cho bà con. Mời quý vị theo dõi ghi nhận sau đây.
Tại hai thôn Tà Lọt và Trà Panh, xã Phước Hòa, hàng trăm hecta cây ngô chết khô như thế này.
Chi phí đầu tư sản xuất từ 35 đến 40 triệu đồng một hecta một vụ. Năng suất ngô lai đạt từ 5 đến 5,5 tấn một hecta một vụ.
Ngô nếp đạt từ 4 đến 4,5 tấn một hecta một vụ. Hiện thương lái thu mua ngô nếp chỉ với giá 15.000 đồng một kg và 5.300 đồng một kg ngô lai.
Về cái gốc địa phương á thì ấy là địa phương thì nói chung là chắc kinh phí.
Thì giải quyết cái chỗ nắng hạn mà cháy hạn khô trong vụ hè thu này thì địa phương không có kinh phí.
Thì cũng nhờ cấp trên, tức là ủy ban huyện này xem xét để hỗ trợ cái nắng hạn vụ hè thu này cho bà con để có cái nguồn lương thực.
tháng năm năm hai nghìn mười chín
Năm 2018, hộ chị Pinăng Thị Lan trồng 4.000 m2 ngô, hầu hết ngô đều không có hạt.
Mình trồng diện tích là 4 sào, cả tiền giống tiền gì mười mấy triệu luôn. Yêu cầu nhà nước hỗ trợ cho mình mai mốt mình mua giống trồng lại.
Trước thực trạng trên, một số hộ tìm cách cứu lúa, cứu ngô.